Thời gian qua, trên địa bàn thành phố Con Tum xôn xao về tình trạng vỡ hụi.
Khiến nhiều gia đình hộ kinh doanh ở khu vực chợ đêm Con Tum lâm vào cảnh tiền mất tật mang, lao đao vì nợ nần.
Gia đình lâm vào cảnh cơm chẳng lành mà canh chẳng ngọt, gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự trên địa bàn.
Lợi dụng sự nhẹ dạ của nhiều hộ dân, bà Nguyễn Thị Sa sinh năm 1979.
Trú tại 38 Thi Sách, phường Thắng Lợi, thành phố Con Tum đã tạo niềm tin, thu hút nhiều cá nhân, gia đình.
Đặc biệt là những người kinh doanh, buôn bán ở khu vực chợ trung tâm thành phố Con Tum tham gia chơi hụi, gửi tiền cho mình.